pháp khắc phục mang lại hiệu quả mong muốn có sự đóng góp không nhỏ từ đội ngũ chuyên gia

mỗi năm có khoảng chín mươi chuyên gia đến tư vấn hỗ trợ cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ

Cho doanh nghiệp. Cụ thể là chúng tôi bố trí lại cái layout mặt bằng nhà xưởng và giảm được tiền thuê mặt bằng lên tới 45 triệu và chất lượng sản phẩm của chúng tôi.
đây là một chương trình rất thiết thực cho các doanh nghiệp đánh giá tiềm thức của doanh nghiệp để nhìn nhận

thông qua chương trình điều đoàn xuất chất lượng đội ngũ chuyên gia cùng ban điều phối viên
Vừa và nhỏ. Đây là một cái chương trình là rất thiết thực cho các doanh nghiệp đánh giá cái tiềm thức của doanh nghiệp để nhìn nhận trong quá trình sản xuất của mình hiệu quả như nào và chất lượng cụ thể như nào. Thì thông qua chương trình cải tiến năng suất chất lượng thì đội ngũ chuyên gia cùng như ban điều phối viên.
Với sự hỗ trợ của chuyên gia đến từ Hàn Quốc.
Sau 3 tháng mà hỗ trợ doanh nghiệp thì doanh nghiệp cũng rất tự hào đã được các chuyên gia và các cơ quan sở ban ngành.
Trong đấy là có Bộ Công Thương đã đến hỗ trợ cái chương trình này để doanh nghiệp thu được rất nhiều thành công.
Trong quá trình mà cải thiện năng suất, chất lượng, giảm cái chi phí trong quá trình sản xuất.
Từ góc độ của Bộ Công Thương, doanh nghiệp được xác định là trọng tâm của các hoạt động triển khai dự án.
Nâng cao năng suất chất lượng sản phẩm.
Trong đó về vấn đề chất lượng, nội dung ưu tiên của Bộ là tập trung xây dựng hoàn thiện các tiêu chuẩn, quy chuẩn.
Đây vừa là công cụ hỗ trợ quản lý sản phẩm hàng hóa của các cơ quan.
Vừa là một trong những định hướng quan trọng để cải tiến và đổi mới công nghệ cho doanh nghiệp.
Về tăng năng suất, nội dung ưu tiên của bộ là triển khai hoạt động tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức và lợi ích trong việc áp dụng các công cụ, hệ thống về nâng cao năng suất tại doanh nghiệp.
Đối với các cái doanh nghiệp mà trong cái cuộc cạnh tranh về cái nền công nghiệp mà mình không tự bản thân mình cải tiến.
Thì mình cũng sẽ không thể giảm được các cái lãng phí mà mình không duy trì được cái quá trình cải tiến.
Thì nó sẽ.
Sẽ tăng cái giá thành này đi và sẽ rất ảnh hưởng đối với trong quá trình mà mình cạnh tranh.
Để doanh nghiệp có thể vào chuỗi cung ứng.
Thì sau khi mà cải tiến ở doanh nghiệp thì ngay bản thân tôi là ban điều phối.
Chương trình tôi cũng rất mong muốn doanh nghiệp duy trì cái chương trình cải tiến năng suất chất lượng.
Thường xuyên và nâng cao ý thức người lao động để cho cái chương trình cải tiến này được bền vững.
Bộ Công Thương phối hợp với Samsung trong 2 năm vừa qua.
Đã đào tạo được hơn 200 tư vấn viên trong lĩnh vực nâng cao năng suất chất lượng.
Bước đầu đã tìm ra rất nhiều vấn đề, các lãng phí trong doanh nghiệp.
3 tháng sau khi tôi quay lại, bây giờ tôi thấy rất ngạc nhiên.
Vì hiệu quả mà chuyên gia Việt Nam với đội ngũ nhà máy từ những hướng dẫn ban đầu của tôi đã thực hiện hiệu quả.
Đây mới chỉ là bước cơ bản để nâng cao năng suất và cải tiến chất lượng.
Hoạt động cải tiến phải liên tục được thực hiện để gia tăng năng lực cạnh tranh.
Đưa doanh nghiệp vươn tầm quốc tế.
Mục tiêu chung của Bộ Công Thương đặt ra trong chiến lược phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Là đến cuối năm nay.
Sản phẩm công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam có khả năng cạnh tranh cao.
Đáp ứng được 45% nhu cầu thiết yếu cho sản xuất, tiêu dùng trong nước.
Và xuất khẩu 25% giá trị sản xuất công nghiệp.
Để đạt được mục tiêu này, cần phụ thuộc rất nhiều vào chất lượng thực hiện chính sách.
Với sự quan tâm và đẩy mạnh hỗ trợ về cơ chế, chính sách.
Một điều đáng mừng là sau 2 năm thực hiện, số lượng doanh nghiệp đăng ký tham gia mỗi năm đều tăng.
Cụ thể, đến thời điểm này đã có đến gần 200 doanh nghiệp được hỗ trợ cải tiến.
Các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ Việt Nam đã có những tiến bộ nhất định.
Khi Bộ Công Thương tích cực triển khai các chương trình phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Qua đó, các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ Việt Nam được tạo điều kiện áp dụng các tiêu chuẩn.
Hệ thống quản lý chất lượng hiện đại, nâng cao chất lượng sản phẩm, độ tin cậy.
Và từng bước tham gia vào chuỗi sản xuất cung ứng toàn cầu.